Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban cán sự Đảng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phụ trách lĩnh vực đổi mới doanh nghiệp từ tháng 8 năm 2011 đến tháng 4 năm hai nghìn mười.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã ký các văn bản đồng ý cho giảm và thoái toàn bộ vốn nhà nước.
Tại công ty cổ phần Cảng Quy Nhơn, bán phần vốn nhà nước hiện có tại công ty cổ phần Cảng Quảng Ninh.
Đồng ý chủ trương để Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa sau khi nhận chuyển giao công ty cổ phần Cảng Nha Trang.
Tiếp tục được thoái vốn nhà nước theo hướng nhà nước không nắm giữ cổ phần chi phối.
Đồng ý chủ trương cổ phần hóa công ty mẹ, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Doanh nghiệp này không thuộc đối tượng cổ phần hóa.
Đồng ý chủ trương cổ phần hóa 10 đoạn quản lý đường thủy nội địa.
Đây là các đơn vị sự nghiệp kinh tế chưa được quy định cổ phần hóa.
Nội dung những văn bản đồng chí Vũ Văn Ninh đã ký nêu trên trái với kết luận của Bộ Chính trị.
Và nghị định của Chính phủ về cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước gắn với tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Với cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam giai đoạn từ tháng 7 năm 2006 đến năm hai nghìn mười.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã thiếu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Vi phạm luật bảo hiểm xã hội, nghị định của chính phủ quy định chức năng, nhiệm vụ.
Quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam để hai tổng giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Năm 2008-2009, vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật trong việc ký các hợp đồng.
Cho công ty cho thuê tài chính 2 là tổ chức tín dụng phi ngân hàng thuộc Ngân hàng Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Việt Nam vay 1.010 tỷ đồng.
Đến nay, công ty cho thuê tài chính 2 đã phá sản, làm cho nhà nước thiệt hại lớn số tiền gốc và tiền lãi.
Hai lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam và nhiều cán bộ, đảng viên liên quan bị khởi tố để điều tra hình sự.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Vũ Văn Ninh là nghiêm trọng, làm thiệt hại rất lớn tiền của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí, gây dư luận xấu.
Cần phải thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí Vũ Văn Ninh đã nhận thức rõ trách nhiệm cá nhân về các vi phạm.
Khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Căn cứ quy định số 102 QĐ-TVK ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Và quá trình công tác, công hiến, đóng góp của đồng chí đối với Đảng, Nhà nước.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Vũ Văn Ninh bằng hình thức cảnh cáo.
Bộ Chính trị yêu cầu cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Tương ứng với xử lý kỷ luật về Đảng.
Chiều nay, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức lễ công bố quyết định bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh.
Tới dự và chỉ đạo buổi lễ có đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bắc Ninh.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự và chỉ đạo buổi lễ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo công an tỉnh đã công bố quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Về việc phê duyệt đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Theo đó, lộ trình thực hiện đề án gồm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1, bố trí công an chính quy xuống 48 xã thị trấn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Hoàn thành trong tháng 7 năm 2019.
Giai đoạn 2 bố trí tại 55 xã còn lại hoàn thành xong trong tháng 9 2020.
Và giai đoạn 3 sẽ tiếp tục bổ sung tăng cường biên chế cho công an xã đến năm 2022.
Khi Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cảm ơn Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã quan tâm tạo điều kiện tối đa trong việc bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao sự quyết tâm.
Tinh thần trách nhiệm của Công an tỉnh Bắc Ninh trong thực hiện chủ trương xây dựng công an xã.
Thị trấn chính quy thời gian vừa qua và đề nghị công an tỉnh khẩn trương hoàn thiện bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã ở giai đoạn tiếp theo.
Đối với cán bộ chiến sĩ được bố trí đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Cần nắm vững kiến thức về pháp luật, nghiệp vụ đã được đào tạo, bồi dưỡng, bám sát cơ sở.
Nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với các cấp ủy, chính quyền cấp xã để có các chủ trương.
Kế hoạch về công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị bình luận về phát biểu của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Ngày 17 tháng 7 năm 2019 có liên quan tới diễn biến ở khu vực Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Trong những ngày qua, nhóm tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc đã có hành vi vi phạm vùng đặc quyền kinh tế.
và thêm lục địa Việt Nam ở khu vực phía Nam Biển Đông.
Đây là vùng biển hoàn toàn của Việt Nam, được xác định theo đúng các quy định của Công ước của Liên Hợp Quốc.
Về luật biển năm 1982 mà Việt Nam và Trung Quốc đều là thành viên.
Việt Nam đã tiếp tục tiếp xúc nhiều lần với phía Trung Quốc ở các kênh khác nhau, trao công hàm phản đối.
Kiên quyết yêu cầu chấm dứt ngay các hành vi vi phạm, rút toàn bộ các tàu ra khỏi vùng biển của Việt Nam.
Tôn trọng quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam vì quan hệ của hai nước và ổn định hòa bình ở khu vực.
Các lực lượng chức năng trên biển của Việt Nam tiếp tục triển khai các biện pháp phù hợp.
Thực thi chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán một cách hòa bình.
Đúng pháp luật nhằm bảo vệ vùng biển của Việt Nam.
Và như đã khẳng định tại phát biểu của người phát ngôn Bộ Ngoại giao ngày 16 tháng 7 năm 2000.
Lập trường nhất quán của Việt Nam đó là kiên quyết, kiên trì đấu tranh bằng các biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Trước bất kỳ hành vi nào xâm phạm tới chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam.
Trên các vùng biển được xác định là phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.
Duy trì trật tự, hòa bình, an ninh ở khu vực Biển Đông là lợi ích chung của các nước trong và ngoài khu vực.
Cũng như cộng đồng quốc tế.
Do vậy, Việt Nam mong muốn các nước liên quan và cộng đồng quốc tế cùng nỗ lực đóng góp.
Nhằm bảo vệ và duy trì lợi ích chung này.
Chiều nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ hai nghi phạm trong vụ án giết người.
Trong phòng trọ xảy ra tại Bình Dương vào ngày hôm qua 18 tháng 7.
Hai nghi phạm là Lưu Minh Nhị, 18 tuổi, quê ở An Giang.
Và Nguyễn Thị Mỹ Châu, 15 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Dương.
Bị bắt khi đang trong quán internet ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Trước đó, một vụ án mạng đã xảy ra tại một phòng trọ thuộc phường Bình Hòa.
Thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, sáng ngày 18 tháng.
Bà Lưu Thị Tu, 51 tuổi, quê ở Kiên Giang, được phát hiện đã tử vong trong phòng trọ khóa cửa bên ngoài.
Trên cổ của nạn nhân có nhiều vết cắt.
Qua điều tra xác minh, Lưu Minh Nhị là cháu của bà Thu ở cùng phòng trọ.
Và Nguyễn Thị Mỹ Châu, bạn gái của Nhị, là nghi phạm trong vụ án trên.
Đã thông báo truy tìm hai đối tượng này cùng với chiếc xe máy màu nâu biển kiểm soát.
95H10841. Ít giờ sau, từ nguồn tin báo của người dân, cả hai nghi phạm này bị bắt giữ khi đang chơi trong quán internet.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị đã tiến hành làm việc với một nhóm đối tượng.
Hoạt động theo hình thức tín dụng đen trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Đó vào khoảng 19 h ngày 18 tháng 7, Bùi Đức Thái sinh năm 1986 cùng với 5 đối tượng khác quê ở thành phố Hải Phòng.
Đã đến đòi nợ tại nhà bà Nguyễn Thị Thu Hồng, sinh năm 1964, trú tại khu phố 1, phường 1, thành phố Đông Hà.
Thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và mời về trụ sở công an tỉnh làm việc.
Tại cơ quan công an, Bùi Đức Thái khai nhận vào khoảng cuối tháng 4 năm 2019.
Thái cùng với các đối tượng trên từ Hải Phòng vào Đông Hà, thuê nhà ở thành phố Đông Hà để hoạt động kinh doanh tài chính.
Với hình thức mua bán ô tô, xe máy rồi cho thuê lại với giá cao.
Thực chất là hoạt động cho vay tín chấp nhưng lại không có giấy phép kinh doanh.
Bước đầu các đối tượng khai nhận thông qua quảng cáo tờ rơi từ tháng 5 cho đến thời điểm bị cơ quan công an tiến hành làm việc.
Nhóm của Thái đã có 31 người trên địa bàn tỉnh vay với lãi suất cao theo thỏa thuận.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị đã tiến hành tạm giữ một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Đến quá trình người khác vay tiền tại địa bàn tỉnh Quảng Trị để phục vụ công tác điều tra.
Cũng trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Gia Lai, lợi dụng tâm lý muốn có việc làm ổn định trong các cơ quan nhà nước của nhiều người dân.
Một số đối tượng đã tiếp cận những gia đình này, tự giới thiệu mình có chức vụ quyền hạn, quen biết rộng và có khả năng xin việc làm.
Thuyết phục họ đưa tiền để chạy việc rồi cao chạy xa bay.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Hiện đang tạm giam đối tượng Vương Thế Hùng, sinh năm 1982, trú tại tổ 7, phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku.
Để tiếp tục điều tra truy tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hùng vốn là một công chức nhà nước, bị kỷ luật cho thôi việc từ năm 2011.
Thế nhưng với vẻ ngoài trí thức, lịch lãm cộng với khiếu ăn nói.
Hùng đã khiến nhiều người tin rằng có khả năng xin việc vào các cơ quan nhà nước mà không cần qua thi tuyển.
Từ năm 2014 đến năm 2017 đã có 6 cá nhân giao cho Hùng tổng số tiền 1 tỷ.
Để nhờ xin việc làm, xin giấy phép.
Sau khi nhận tiền, Hùng đã chiếm đoạt, sử dụng hết vào mục đích cá nhân.
Khi bị nạn nhân đòi tiền, Hùng tỏ thái độ chây ý, hứa hẹn nhiều lần.
Theo kết quả điều tra của công an tỉnh Gia Lai.
Cho đến nay, số tiền hơn 1 tỷ đồng Hùng chiếm đoạt vẫn chưa được trả lại cho các bị hại.
Trong quá trình điều tra, Vương Thế Hùng khai báo quanh co, gian dối nhằm trốn tránh trách nhiệm hình sự.
Số tiền tài sản chiếm đoạt thì lớn nhưng mà đối tượng sử dụng tiêu xài ăn chơi hết.
Nên khi công tác thu hồi tài sản nó rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt có trường hợp sau khi mà sự việc bị phát hiện.
Thì các bị can thỏa thuận với các bị hại về trả tiền nhỏ giọt.
Để biến giao dịch thành dân sự.
Và các bị hại thì mong muốn nhận tiền thì đồng ý chấp nhận với đối tượng, không tố cáo ra cơ quan pháp luật.
Cũng vì tin chiêu bài xin việc làm của đối tượng Vũ Thị Thanh sinh năm 1973.
Trú tại tổ 1 phường Yên Thế, thành phố Pleiku, hiện đang chấp hành án phạt 16 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Anh Lê Tiến Sĩ ở tổ 12 phường Yên Thế, thành phố Pleiku từng mất trắng số tiền 70 triệu đồng.
Sau khi Vũ Thị Thanh bị bắt, anh Sĩ tích cực phối hợp với lực lượng công an.
Làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng, đồng thời tuyên truyền mọi người xung quanh.
Cần nhận thức rõ các thủ đoạn phạm tội để tránh bị mắc lừa. Nếu chúng ta bị lừa mà chúng ta không nói là chúng ta đang bưng bít, chúng ta đang che đậy cho cái tội phạm này. Cho nên mong bà con, tất cả nhân dân chúng ta, ai đã bị lừa đảo thì phải sớm báo cáo, làm đơn tố giác tội phạm để cho cơ quan điều tra.
Mặc dù đã xảy ra nhiều vụ việc đáng tiếc liên quan đến nạn lừa đảo chạy việc.
Và cơ quan công an liên tục đưa ra những cảnh báo đối với người dân về thủ đoạn của loại tội phạm này.
Nhưng do nắm bắt được tâm lý muốn có việc làm của người dân.
Nên tình trạng lừa đảo thông qua hình thức chạy việc vẫn diễn biến phức tạp.
Đã đến lúc mỗi người dân khi có nhu cầu tìm việc làm nên tìm hiểu kỹ qua các kênh thông tin chính thống.
Không cả tin, thiếu hiểu biết để trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Tính đến ngày 1 tháng 7 năm 2019, tổng số ca mắc sốt xuất huyết tại thành phố Hồ Chí Minh là hơn 27.000 ca, tăng 160.
So với cùng kỳ năm 2018.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết đang tăng mạnh, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết năm 2019.
Do Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến chủ trì.
Hiện nay đang là cao điểm của mùa dịch sốt xuất huyết trên cả nước.
Trong các tuần gần đây, số ca mắc tăng nhanh tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Dự báo dịch bệnh sốt xuất huyết vẫn còn diễn biến phức tạp, có nguy cơ gia tăng số ca mắc.
Trước tình hình đó, Bộ Y tế đã yêu cầu Sở Y tế các địa phương tập trung truyền thông đến người dân.
Tăng cường phòng chống dịch chủ động, tổ chức chiến dịch diệt lăng quăng bọ gậy quy mô lớn từ tháng 7 đến cuối năm.
Huy động các ban ngành đoàn thể và mọi người tích cực tham gia vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân thực hiện các biện pháp diệt muỗi để phòng bệnh cho bản thân và gia đình.
Thưa quý vị và các đồng chí, sáng ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình thực tế Mỹ nhân hành động đã có buổi gặp gỡ đầu tiên với công chúng.
Phóng viên INTV đã ghi nhận những cảm xúc của các thí sinh.
Cũng như lắng nghe những chuẩn bị của ekip thực hiện để có được sản phẩm hoàn thiện nhất tới khán giả.

Mỹ nhân tham gia truyền hình thực tế về Công an Nhân dân Mỹ nhân hành động mùa đầu tiên được công bố bao gồm.
Diễn viên Ngọc Thanh Tâm, diễn viên Phương Anh Đào, diễn viên Phương Oanh, ca sĩ diễn viên Trương Quỳnh Anh, DJ OC và ca sĩ Giang My.
thông qua các khóa huấn luyện cũng như thử thách ngoài thực địa mỹ nhân hành động mong muốn đưa khán giả vào nhiều cung bậc cảm xúc
hòa chung với các thí sinh để hiểu họ vượt qua những giới hạn của bản thân như thế nào

hãy có sự hấp dẫn hãy có sự lưu trí giúp cả hãy còn hãy kịp kiếm tự loại
Mỹ Nhân Hành Động sẽ có 12 tập, phát sóng vào 20 giờ 10 phút tối Chủ nhật hàng tuần, bắt đầu từ ngày 28 tháng 7 trên truyền hình Công an Nhân dân, phát lại trên các kênh VTV8 Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Truyền hình Bình Dương, Đài Truyền hình Sóc Trăng vào lúc 21 giờ và kênh Today TV vào lúc 22 giờ, bắt đầu từ ngày 4 tháng 8. Đồng thời phát sóng trên các kênh truyền hình trực tuyến, YouTube và các hạ tầng ứng dụng online khác.